Truyền thông quốc tế tiếp tục có những phân tích và đánh giá các yếu tố giúp Việt Nam có được những kết quả ấn tượng trong cuộc chiến chống lại đại dịch COVID-19.
Trong đó, thì các chuyên gia Australia và Mỹ nhấn mạnh tới công tác truyền thông sớm và rõ ràng của chính phủ trong công tác phòng ngừa dịch và tạo dựng được niềm tin đối với người dân.
Trong bài viết trên trang NZ Herald, chuyên gia Viện Chính sách Chiến lược Australia đánh giá thành công của Việt Nam trong cuộc chiến chống COVID-19 khi hơn một tháng qua không có ca lây nhiễm trong cộng đồng là nhờ một loạt các yếu tố như công tác truyền thông của chính phủ được thực hiện sớm và rõ ràng.
Thẳng thắn đưa ra cảnh báo với người dân về sự nguy hiểm của virus gây bệnh COVID-19 cùng nguy cơ thiếu các nguồn lực y tế quy mô lớn nếu để dịch bùng phát mạnh.
Một yếu tố nữa đóng góp vào thành công của Việt Nam là công tác xét nghiệm sớm và quy mô lớn.
Trong khi đó, một quan chức của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC đánh giá người dân Việt Nam có niềm tin rất lớn vào chính phủ.